Trong những ngày gần đây, người dân tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đang phải đối mặt với mực triều cường cao nhất từ 40 năm qua.
Nhiều tuyến đường ngập nặng làm giao thông bị trì trệ, cùng với đó là những thiệt hại nặng nề cho sản xuất nông nghiệp.
Theo thống kê ban đầu của Tổng cục Phòng chống thiên tai, đến thời điểm này có 8 tỉnh thành phố bị thiệt hại nặng nề do triều cường.
Gồm Trà Vinh, Vĩnh Long, Sóc Trăng, Bến Tre, Bạc Liêu, Cần Thơ, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện có gần 6.000 nhà bị ngập, trong đó nhiều nhất tại Vĩnh Long với 4.452 ngôi nhà, gần 2.600 hectare cây ăn quả, rau màu bị thiệt hại.
Tập trung nhiều nhất vẫn tại tỉnh Vĩnh Long với trên 1.700 hectare, Trà Vinh 680 hectare, Bến Tre 80 hectare, Bình Dương 59 hectare.
Về thủy sản, 4,2 hecta ao nuôi bị thiệt hại, 334 mét đường giao thông bị hỏng, gần 120.000 mét đường giao thông bị ngập.
Đặc biệt, do triều cường dâng cao đã làm 183.000 bờ bao bị tràn, trên 3.500 mét bờ bao bị vỡ.
Sạt lở gây thiệt hại lớn cho sản xuất.
Trước diễn biến phức tạp của triều cường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức đoàn kiểm tra thực tế.
Để có các biện pháp chỉ đạo ứng phó kịp thời nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất.
Tiếp tục chủ động trong cái việc gia cố các cái hệ thống đê bao, bờ bao, nhất là cái đê bao bờ bao bảo vệ các cái khu dân cư.
Rồi khu công nghiệp, khu sản xuất, rồi thủy sản, rồi nhất là những cái cây ăn trái.
Các vấn đề liên quan.
Và một trong những cái điểm nữa là phải thực hiện cái việc tuần tra canh gác.
Kịp thời phát hiện những cái xử lý những cái sự cố ngay từ giờ đầu.
Chủ động các phương án để mà chống ngập úng một số khu vực.
Cũng sẽ vận hành các cái trạm bơm rồi để mà nó giảm thiểu cái mức độ ngập.
Rồi nhanh chóng rút.
Cho nước rút rồi đảm bảo an toàn về cái sản xuất cho các cái khu vực.
Dự báo ngày 26 đến ngày 27 tháng 10 tới đây, triều cường sẽ đạt đỉnh ở Cần Thơ ở mức 1,95 đến 1,97 m.
Trên báo động 3 khoảng 5 bảy cm, tại Mỹ Thuận vào khoảng 1,94 đến 1,97 m.
Vượt báo động 3 từ 0,14 đến 0,17 m.
Các địa phương như Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh, triều cường vẫn còn tiếp tục diễn biến ở mức cao.
Và xoay quanh mức báo động 3.
Lũ cộng với triều cường tại một số địa phương ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn sẽ tiếp tục lên cao.
Gây nguy cơ vỡ một số đoạn đê sung yếu và đe dọa đến một số diện tích sản xuất lúa thu đông.
Tuy nhiên, do triều cường lên xuống theo con nước, vì vậy các địa phương cần bám sát diễn biến của triều cường.
Để tập trung các phương tiện ứng phó nhanh tại những thời điểm chiều rút.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất và sinh hoạt của người dân.